Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng đoàn công tác đã đến làm việc tại tỉnh Trà Vinh để kiểm tra việc thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Về việc thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị cho thấy cấp ủy các cấp triển khai nghiêm túc theo sự hướng dẫn của Trung ương, kịp thời, chính xác, bảo đảm tiêu chuẩn chất lượng, công khai, minh bạch.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị tỉnh Trà Vinh cần tập trung cho Đại hội Đảng, đồng thời tăng cường công tác tuyên truyền trong, trước và sau đại hội.
Nhân dịp này, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã trao 1,5 tỷ đồng của Ban Cứu trợ Trung ương cho tỉnh Trà Vinh để khắc phục hậu quả của tình hình hạn mặn xâm nhập.